Thưa quý vị, tại Hậu Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Trọng Cương.
Là chủ một quán karaoke ở phường 3 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra, trong tháng 6 năm 2017, do làm ăn thua lỗ nên một cặp vợ chồng.
Ở thành phố Vị Thanh nhiều lần vay của Trần Trọng Cương với tổng số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến tháng 7 năm 2018, tức là sau 13 tháng, tổng số lãi và gốc được Cương.
Tính lên đến hơn 4,4 tỷ đồng, trong đó tiền lãi là gần 2,7 tỷ.
Do số nợ quá lớn, hai vợ chồng người vay đã chuyển nhượng quyền sử dụng hai thửa đất.
Ở thành phố Vị Thanh cho vợ Cương.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định trong các khoản tiền cương cho cặp vợ chồng vay.
Có hai khoản vay với lãi suất lên đến 108% một năm.
Khám xét nhà của Cương ở khu vực 3 phường 3 thành phố Vị Thanh.
Cơ quan điều tra còn thu được nhiều giấy tờ liên quan đến việc cho vay nặng lãi.